Tuy nhiên, với những hộ nông dân đã phải đi vay vốn lên tới hàng chục triệu.
Thậm chí hàng trăm triệu đồng để mua bò, làm chuồng, đầu tư thiết bị.
Nếu như bán bò, họ không thể trả hết nợ, trong khi hệ thống chuồng trại lại bị bỏ phí.
Cùng với thực trạng chăn nuôi nhỏ lẻ, năng suất thấp.
Người nuôi bò ở Ba Vì đang gặp rất nhiều khó khăn.
Phóng viên của truyền hình nhân dân sẽ tiếp tục tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Và phản ánh đến quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chuyên mục Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.